Đến ngày 6 tháng 1 thì hệ thống đặt chỗ vé tàu Tết vẫn còn hơn 328.000 chỗ đi.
Đến tất cả các ga trên tuyến đường sắt Bắc Nam, thời gian cả trước và sau Tết.
Trong đó còn gần 5.900 chỗ đi từ ga Sài Gòn đến Vinh, Thanh Hóa, Hà Nội.
Trong thời gian từ ngày 17 đến ngày 19 tháng 1, tức 20 đến 22 tháng Chạp.
Ở chiều ngược lại, vẫn còn hơn 45.000 chỗ có ga đi từ Hà Nội đến Thanh Hóa, Vinh.
Đến Biên Hòa và ga Sài Gòn vào thời gian sau Tết từ ngày 31 tháng 1 đến ngày 12 tháng 2.
Số vé này còn biến động do hành khách giữ chỗ mà không thanh toán, hành khách trả lại vé.
Hành khách có nhu cầu có thể truy cập thường xuyên vào trang web www.dsvn.vn.
Hoặc liên hệ tại các nhà ga, các điểm bán vé, các đại lý bán vé tàu hỏa.
Qua tổng đài 1900 1520 để liên hệ đặt chỗ mua vé.